Khu kinh tế Nghi Sơn và các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa có gần 90.000 lao động thường xuyên làm việc.
Hiện tại, những biện pháp cấp bách đang được thực hiện để phòng chống lây lan COVID-19.
Trong bối cảnh đại dịch diễn biến phức tạp ở nhiều tỉnh thành và Thanh Hóa cũng đã có ca nhiễm bệnh.
Cảng Nghi Sơn có 300 công nhân, các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa có gần 90.000 lao động.
Riêng khu kinh tế Nghi Sơn đóng góp trên 50.000 lao động với cả yếu tố nước ngoài.
Cùng với các biện pháp kiểm soát trực tiếp, công tác tuyên truyền cũng đã được tăng cường để nâng cao ý thức của các tổ chức và cá nhân.
Với việc áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống, từ thời điểm xuất hiện ca đầu tiên nhiễm COVID-19 đến nay.
Tại khu kinh tế Nghi Sơn và các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa vẫn duy trì được nhịp độ sản xuất.
Đặc biệt là ổn định được tâm lý của đông đảo người lao động.